Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Sức khỏe và Cuộc sống tuần này.
Thưa quý vị, thời gian gần đây nhiều bệnh viện trên địa bàn Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành khác liên tiếp nhận điều trị nhiều ca bệnh sởi và ca sốt phát ban nghi sởi.
Chỉ riêng tại Hà Nội, số ca mắc bệnh được thống kê đã tăng gấp 5 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Đặc biệt, biến chứng của bệnh sởi có thể gây viêm phổi, viêm não, màng não rất nặng.
Do đó, nếu không có các biện pháp chủ động phòng chống thì nguy cơ lây lan bùng phát dịch là điều khó tránh khỏi, nhất là vào thời điểm năm học mới vừa bắt đầu. Những hình ảnh quen thuộc của một loại bệnh rất phổ biến, bệnh sởi. Dù ở nhiều độ tuổi khác nhau, với nhiều tình trạng bệnh, mức độ nặng nhẹ khác nhau.
nó ban ở trong miệng mà mình không phát hiện ra được
thứ nhất là nó sốt cao liên tục ba mươi chín bốn mươi độ
Thứ nhất là sốt cao liên tục 39 40 độ. Thứ hai là có thể kèm theo giật mình nhiều.
Cái biến chứng của các em bé này với các biến chứng về liên quan đến cái nhiễm trùng ngoài da.
Rồi nhiễm trùng ở các cơ quan khác và đặc biệt trong đó thì có cái nhiễm trùng thần kinh.
Trong thời gian vừa qua thì có đến gần 20 em trong số đó.
Thì có liên quan đến các biến chứng về nhiễm trùng thần kinh trung ương.
Và với những cái biến chứng thần kinh trung ương này.
Cái nguy cơ dễ có thể xảy ra đó chính là những cái tình trạng di chứng về tinh thần và di chứng về vận động.
Khi mắc bệnh sởi, sức đề kháng của người bệnh giảm đáng kể.
Nếu như chăm sóc không đúng cách, người bệnh có thể bị biến chứng nguy hiểm.
Bởi sự tấn công của virus do bội nhiễm hoặc virus khác không phải virus sởi.
Biến chứng hay gặp nhất là gây tiêu chảy, viêm thanh quản, viêm phế quản.
Đặc biệt là viêm phổi từ mức độ nhẹ đến nặng.
Có thể dẫn đến tử vong nếu không cấp cứu kịp thời.
Nhất là khi trẻ dưới 1 tuổi.
Một số có thể bị biến chứng viêm não, màng não cực kỳ nguy hiểm.
Với bất kỳ một cái trẻ bị bệnh nào có dấu hiệu bệnh lý như trẻ sốt, trẻ mệt mỏi, trẻ ho.
Thì tất cả hoặc là trẻ có những cái biểu hiện phát ban ngoài da.
Đấy, chẳng hạn như thế thì tất cả những trẻ như vậy.
Cần phải được đưa đến các cơ sở khám chữa bệnh gần nhất.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo chủ động đưa con em từ 9 tháng tuổi.
Chưa tiêm vaccine sởi hoặc từ 18 tháng tuổi.
Chưa tiêm đủ hai mũi vaccine sởi đến trạm y tế xã.
Phường để tiêm vaccine phòng sởi.
Khi phát hiện có các dấu hiệu sốt, ho, chảy nước mũi, phát ban.
Cần sớm đưa trẻ đến các cơ sở y tế gần nhất để kịp thời khám.
Điều trị phòng các biến chứng và diễn biến nặng của bệnh sởi.
Thường xuyên rửa tay bằng xà phòng khi chăm sóc trẻ.
Và đảm bảo các biện pháp về tăng cường dinh dưỡng cho trẻ.
Trước tình hình dịch bệnh sởi đang gia tăng.
Bộ Y tế kêu gọi các gia đình nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Đưa trẻ đi tiêm chủng đầy đủ đúng lịch.
Hơn tất cả, cần coi việc tiêm chủng không chỉ là quyền lợi.
Trách nhiệm của mỗi cá nhân mà còn là trách nhiệm với cộng đồng.
Trong thời gian tới, Bộ Y tế sẽ tiếp tục tổ chức chiến dịch.
Tiêm bổ sung vaccine sởi rubella cho trẻ em từ 1 đến 4 tuổi.
Tại 17 tỉnh có nguy cơ cao.
Dự kiến Bộ Y tế sẽ tổ chức thêm một chiến dịch tiêm vaccine sởi cho trẻ.
Dưới 4 tuổi trên phạm vi toàn quốc.
Và đề nghị các địa phương chỉ đạo giải quyết rứt điểm.
Vùng lõm về tiêm chủng, bảo đảm tỷ lệ tiêm chủng đạt trên 95% ở cấp xã, phường. Một cái biện pháp mà ngành y tế Hà Nội đã tham mưu cho Ủy ban là tổ chức tiêm chủng bổ sung một mũi vaccine sởi cho toàn bộ trẻ từ 1 đến 5 tuổi trên địa bàn vào những tháng cuối năm nay. Mục tiêu là để nâng cái
đạt trên chín mươi năm ở cấp xã phường
Đối tượng là bà mẹ mang thai cũng như là ở lứa tuổi sinh đẻ và trong cộng đồng chúng ta nâng cao cái kháng thể đó thì có thể là các em bé sẽ phòng chống được trong vòng 9 tháng. Trước tình trạng 1/3 số trẻ mắc sởi thời gian qua.
Dưới 9 tháng tuổi, mắc trước khi đến tuổi tiêm vaccine sởi.
Và một trong những lý do là mẹ không có miễn dịch với bệnh sởi.
Nên không truyền được cho con.
Bộ Y tế đã đề xuất thay vì tiêm vaccine sởi lúc trẻ 9 tháng tuổi như thông thường.
Thì từ quý 4 năm 2018, 17 tỉnh thành có nguy cơ dịch sởi bùng phát.
Sẽ tiêm vaccine sởi cho trẻ từ 6 tháng tuổi.
Việc hạ độ tuổi tiêm vaccine phòng bệnh sởi cho trẻ.
Cũng như khuyến khích các bà mẹ trong độ tuổi sinh đẻ tiêm vaccine phòng bệnh sởi.
Triển khai quyết liệt.
việc hạ độ tuổi tiêm vaccine phòng bệnh sởi cũng như khuyến khai quyết liệt
Vọng sẽ giúp Việt Nam tiến tới loại trừ bệnh sởi sau năm 2025.
Qua theo dõi dịch tễ trên thế giới thường thấy cứ 4 năm dịch sởi lại quay lại một lần.
Vào năm 2014, tại miền Bắc đã xảy ra dịch sởi với quy mô rất lớn.
Cướp đi sinh mạng của hơn 100 trẻ nhỏ.
Bởi vậy, để phòng tránh nguy cơ bùng phát dịch sởi.
Người dân cần có kiến thức tự phòng chống bệnh tật cho gia đình mình.
Tiêm chủng đầy đủ cho trẻ nhỏ.
Bên cạnh đó cần tiến hành tiêm vaccine sởi cho phụ nữ ở độ tuổi mang thai.
Và những người dân chưa có kháng thể chống sởi.
Giúp giảm số người mắc và lây nhiễm bệnh sởi trong cộng đồng.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi chương trình.
Xin chào và hẹn gặp lại.